Kể từ lúc các điểm bỏ phiếu mở cửa, số cử tri Hồng Kông xuất hiện đã nhiều hơn gấp đôi so với các cuộc bầu cử hồi năm 2000.
Đến 11 giờ 30 phút, khoảng 1 triệu người trên tổng số 4,1 triệu cử tri đủ điều kiện đi bầu đã thực hiện quyền công dân của mình.
Năm nay có tất cả 1.090 ứng cử viên tham gia tranh cử để giành 452 ghế hội đồng.
Đây cũng là lần đầu tiên tất cả vị trí đều có sự cạnh tranh do hàng trăm ứng viên mới xuất hiện.
Vừa công bố 7 trợ lý mới tham gia đội ngũ cố vấn của ông.
Điều đáng nói là độ tuổi của những trợ lý này rất trẻ, có người chỉ mới 23 tuổi.
Bảy gương mặt mới này là những lãnh đạo các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực sáng tạo, công ty công nghệ tài chính.
Nhân vật nổi tiếng và lãnh đạo một số phong trào xã hội.
Những trợ lý này có độ tuổi từ 23 đến 36 sẽ tham gia thảo luận cùng Tổng thống.
Đề xuất những ý tưởng đổi mới sáng tạo và các giải pháp phát triển đất nước trong các lĩnh vực khác nhau.
Đặc biệt là nhiệm vụ kết nối với giới.

Nghìn người dân London đã tìm đến những con thuyền như một phương án nhà ở mới tại London.
Một trong những thị trường bất động sản đắt đỏ nhất châu Âu.
Tuyến đường thủy xuyên thành phố cho phép những người trên thuyền sống ở cả các khu vực sang trọng.
Với một phần chi phí do những người hàng xóm sống trên mặt đất chi trả.
Những con thuyền nhỏ neo dọc các kênh đào của London là phương án nhà ở phải chăng cho nhiều người.
Tại thành phố đắt đỏ bậc nhất châu Âu này.
Những con thuyền chỉ rộng hơn một chiếc giường cỡ lớn.
Đang trở nên phổ biến với những người chấp nhận từ bỏ không gian và tiện nghi thoải mái.
Những điểm neo đậu dọc hệ thống kênh dài 160 km của London.
Được cho thuê với giá khoảng 1.000 bảng, tức là gần 1.300 đô một năm.
Nhiếp ảnh gia Alastair Hinton là một trong những người dân quyết định chuyển xuống sống trên những ngôi nhà trên thuyền.
Ông mua con thuyền này với giá 35.000 đô.
Ở London mọi thứ đều đắt đỏ.
Mua một căn nhà tốn quá nhiều tiền.
Vậy nên thay vào đó, sống trên một chiếc thuyền sẽ giúp cắt giảm rất nhiều chi phí.
Mua một ngôi nhà không giống như mua một tài sản bình thường.
Rất khó để có thể dành đủ ngân sách cho việc đó.
Một căn hộ thường quá đắt.
Tuy nhiên, khi muốn sống trên một con thuyền.
Chúng ta cũng phải tính đến các chi phí như sửa chữa, bảo dưỡng con thuyền.
Bên cạnh vấn đề về giá cả, sống ở trên thuyền là một trải nghiệm khá thú vị.
Trong bối cảnh Brexit khiến giá bất động sản leo thang.
Những ngôi nhà ở London có giá trung bình hơn 609.000 bảng.

Tương đương 780.000 đô.
Gấp khoảng 20 lần giá của một con thuyền cũ 18 mét.
Thành phố hiện có hơn 4.200 con thuyền hoạt động trên các kênh.
Gấp đôi so với cách đây 10 năm.
Trong vòng vài năm trở lại đây, số lượng thuyền gia tăng nhanh chóng.
Gần như mỗi ngày lại có thêm một con thuyền mới ở London.
Tôi khá thoải mái với cuộc sống trên thuyền như thế này.
Quang cảnh xung quanh thường xuyên thay đổi.
Tôi có thể đi loanh quanh London cùng ngôi nhà của mình.
Tuy nhiên, do nhu cầu ngày càng tăng, giá cho những không gian sống này đang ngày càng một cao.
Những địa điểm tốt nhất hiện có giá hơn 12.000 bảng.
Tức hơn 15.000 đô một năm và tăng thêm 15% mỗi năm.
Thưa quý vị, trên tay tôi là hai cuốn sách viết về Tổng thống đương nhiệm của nước Nga Vladimir Putin.
Thú thực rằng cho tới giờ.
Đây cũng là hai cuốn sách duy nhất mà tôi được đọc về ông.
Một cuốn thì có tựa đề là Putin, sự trỗi dậy của một con người.
Và cuốn thứ hai là cuộc đối thoại giữa đạo diễn nổi tiếng người Mỹ.
Đã từng hai lần đoạt giải Oscar Oliver Stone và Tổng thống Putin.
Đây đều là những cuốn sách bestseller.
Song điều hấp dẫn tôi tìm đọc những cuốn sách này xuất phát từ sự tò mò.
Rằng điều gì đã làm nên sức mạnh của Vladimir Putin?
Và phóng sự ngay sau đây sẽ mang đến cho quý vị một góc nhìn khác.
Rất đời thường của vị tổng thống được nhân dân Nga yêu mến này. Ngày 7 tháng 5 năm 2018, Vladimir Putin lần thứ tư bước vào đại lễ đường của cung điện Kremlin, tuyên thệ.
Trong quan hệ ngoại giao. Sự tham gia của chúng tôi tại Syria một lần nữa khẳng định vai trò của Nga như một cường quốc thế giới. Nhưng những gì người ta nói về vị tổng thống vốn là một cựu thiếu tá của Ủy ban An ninh Quốc gia KGB không chỉ có vậy.
Không có tướng mạo để có thể hấp dẫn người khác ngay từ cái nhìn đầu tiên.
Nhưng quả cảm, ưa hành động và vô cùng lãng mạn.
Đó là những mỹ từ mà có tới 85% số dân Nga được hỏi.
Trong một cuộc khảo sát mới đây của Trung tâm Nghiên cứu các cuộc thăm dò ý kiến Nga.
Dành cho vị tổng thống của mình.
Tổng thống luôn tuân thủ đúng lịch sinh hoạt mà ông đã đề ra.
Kể cả khi công việc có thể kéo dài sang ngày hôm sau.
Ông cũng vẫn đi bơi và luyện tập trong phòng gym.
Tổng thống thường bắt đầu ngày mới bằng bữa sáng đơn giản.
Có phô mát và trứng tráng hay cháo yến mạch.
Vladimir Putin chào đời ở Leningrad, nay là Saint Petersburg.
vào ngày bảy tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi hai
Cha ông là thủy thủ tàu ngầm, mẹ ông là công nhân.
Putin tự nhận rằng mình có một tuổi thơ dữ dội ở xóm nghèo.
Nhưng chính sự dữ dội đó đã khiến cho chàng thanh niên này.
Không cam chịu là một cử nhân của khoa luật Đại học Quốc gia Saint Petersburg.
Năm 1975, Putin được tuyển dụng vào Ủy ban An ninh Quốc gia KGB.
Một ước mơ từ thuở thiếu thời, con hổ của rừng Taiga.
Chỉ thực sự phát huy năng lực của mình từ ngày 31 tháng 12 năm 1975.
Khi Tổng thống Boris Yeltsin mệt mỏi đi vào phòng họp.
Có người dìu bên cạnh. Ông tuyên bố từ chức.
Nước Nga lúc này cũng giống như một con bệnh nặng.
Sứ mệnh tổng thống được đặt vào tay Thủ tướng Putin. Khi ấy mới.
Từ một người không được mấy ai để ý, bỗng chốc trở thành ngôi sao chính trị mới.
Nhưng không thể phủ nhận sự trỗi dậy của Putin trên chính trường Nga là một kỳ tích.
Vinh quang và nước mắt, 19 năm trèo lái con thuyền nước Nga, làm hồi sinh sức mạnh Nga.
Nhưng người có quyền lực nhất thế giới do tạp chí Forbes bình chọn trong 4 năm liền vẫn cho rằng.
Chúng tôi vẫn chưa thay đổi được cấu trúc của nền kinh tế như chúng tôi muốn.
Chúng tôi vẫn chưa đạt được hiệu suất lao động tăng như yêu cầu.
Nhưng chúng.
Tôi biết làm thế nào để khắc phục được điều đó và tôi tự tin rằng chúng tôi sẽ làm được.
Vẫn là sự tự tin ấy.
Sự tự tin của một cậu bé nghèo quyết tâm trở thành một điệp viên KGB.
Như thần tượng điệp viên Soviet Stiglitz trong bộ phim 17 khoảnh khắc mùa xuân.
Và cũng chính sự tự tin đã giúp ông đưa nước Nga trở lại vị thế của một trong những cường quốc đứng đầu thế giới.
Với nhiều thành tựu đáng nể.
Vâng, sự trỗi dậy của một con người hay sự trỗi dậy của một người dân, một dân tộc.
Với tôi, cuốn sách viết về Tổng thống Putin càng giúp tôi hiểu rõ hơn một điều rằng.
Thành tiệu không đến từ sự may mắn mà bằng ý chí vươn lên.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng đã kết thúc.